Bốn đối tượng, trong đó đối tượng nhỏ tuổi nhất mới 16 tuổi, mang theo hung khí, phân công nhiệm vụ cụ thể.
Địa điểm hoạt động cũng được các đối tượng tính toán sao cho không có camera giám sát, vắng người qua lại.
Và khi phát hiện con mồi thì áp sát tấn công để cướp tài sản.
Vào cuộc điều tra chỉ chưa đến 40 giờ đồng hồ, sau đó thì toàn bộ ổ nhóm manh động này đã bị công an huyện Hoài Đức, Hà Nội bắt giữ.
Đây là bốn đối tượng gồm Nguyễn Phùng Sơn sinh năm 2005, Sinh Sáo Phong sinh năm 2000.
Cấn Xuân Mạnh sinh năm 2006 và Cấn Thành Trung sinh năm 2005.
Lêu lỏng, không chịu học hành, các đối tượng đã bỏ nhà đi làm bảo vệ.